Vâng, ngày hôm nay thì quý vị sẽ đi đâu để tận hưởng kỳ nghỉ lễ và cũng để cảm nhận sâu sắc hơn giá trị của hòa bình, độc lập?
Chắc chắn là những tư vấn về tình hình thời tiết sẽ giúp cho quý vị trong ngày hôm nay, đúng không chị Thu Hương?
Vâng, đúng là như vậy. Ngày hôm nay thì nắng nóng vẫn trải dài cả ba miền, trong đó khu vực Sơn La, Hòa Bình và từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Thì tiếp tục có nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 39 đến 42 độ, có nơi trên 42 độ, độ ẩm tương đối thấp nhất từ 30 đến 35%.
Thời tiết này thì quý vị có lẽ là nên lựa chọn vui chơi trong khu vực có bóng cây râm mát, tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng để phòng sốc nhiệt.
Trong khi đó thì ở khu vực Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.